Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào những ngày nới lỏng giãn cách xã hội.
Và theo quy luật thì vào đầu tháng 10 hàng năm, triều cường sẽ đạt ở mức cao nhất.
Chính vì vậy thì nhiều người dân tại các địa bàn trũng thấp thường xuyên bị ngập nước.
Do triều cường đã chủ động có những phương án ứng phó để giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Con đường Phú Định thuộc phường 16 quận 8 tp hcm.
Chi chít ổ voi, ổ gà của dự án cải tạo môi trường nước đang dang dở.
Và những vũng nước tù do triều cường dâng những ngày vừa qua.
Nằm cạnh kênh Tàu Hủ Bến Nghé, trải qua 3 tháng ròng rã chiến đấu với dịch chưa xong.
Nay, người dân tại đây đã chuẩn bị đối mặt với triều cường cuối năm. Nước nó ngập quá giờ cũng đâu dẫn xe.
đây giống như là nước ngập giờ dịch nữa rất là khó khăn cho bà con chúng tôi
Câu chuyện nước dâng, nhà được nâng những bậc tam cấp cao cả mét.
Đã không còn mới với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, trước thực trạng nền đất ngày càng sụt lún nghiêm trọng và biến đổi khí hậu.
Đôi khi nhà nâng cũng không kịp khi nước dâng, triều cường đã gây thiệt hại.
Về mọi mặt cho cuộc sống của người dân thành phố trong những năm qua.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Triều cường những tháng cuối năm nay được dự báo sẽ xấp xỉ với đỉnh triều năm 2022.
Vượt mức báo động 3 từ 1,70 m đến 1,75 m.
Chưa tính đến hình thái thời tiết mưa lớn sẽ gây ngập trên diện rộng.
Đối với các địa bàn vùng trũng thấp, ven kênh rạch.
Nếu không có chuẩn bị ứng phó thì thiệt hại sẽ là rất lớn.
Những tháng cuối năm đó, thì thường là gió mùa đông bắc rất là mạnh.
Cho nên nó sẽ đẩy cái thủy triều ở ngoài biển vào sâu trong đất liền.
Và thứ hai nữa đó, thì những tháng cuối năm thì cũng là thường là cái mùa lũ của sông Mekong.
Thì chúng ta biết rồi, lũ sông Mekong là nó đổ về cái đầu nguồn sông Cửu Long chúng ta.
Mùa triều cường tại tp hcm đã đến, vừa lo chống dịch, vừa lo chống ngập, khổ chồng lên khổ.
Tuy nhiên, thay vì trông chờ vào các dự án chống ngập ngăn triều từ lớn đến nhỏ.
Đang ì ạch không thể về đích do dịch Covid-19 hoặc nhiều nguyên nhân khác nhau.
Người dân tp hcm, đặc biệt là các vùng trũng thấp.
Cũng đã có những chuẩn bị nhất định để sẵn sàng để bắt đầu những ngày tháng chạy đua với con nước trong cuộc sống bình thường mới.